Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa ban hành cáo trạng truy tố bà Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp cùng 85 bị can trong vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Ngân hàng SCB và các đơn vị tổ chức có liên quan.
Bị can Trương Mỹ Lan bị truy tố về các tội tham ô tài sản, đưa hối lộ và tội vi phạm quy định.
Về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Các bị can còn lại gồm 41 lãnh đạo cán bộ ngân hàng SCB, 15 cựu cán bộ ngân hàng nhà nước.
Ba cựu cán bộ thanh tra chính phủ, một cựu cán bộ kiểm toán nhà nước.
Trong đó có bị can Đỗ Thị Nhàn, cựu Cục trưởng Cục Thanh tra, Giám sát Ngân hàng 2, Ngân hàng Nhà nước.
Bị truy tố với cáo buộc nhận hối lộ với số tiền đặc biệt lớn lên đến 5,2 triệu đô la Mỹ.
Đây là số tiền một người nhận hối lộ bị truy tố lớn nhất từ trước tới nay.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao kết luận, trong khoảng thời gian từ năm 2012 đến tháng 10 năm 2022.
Trương Mỹ Lan đã thâu tóm, nắm giữ trên thực tế số lượng cổ phần gần như tuyệt đối của ngân hàng SCB.
Từ 85% đến 91,5% cổ phần, qua đó trở thành cổ đông có quyền lực để chỉ đạo điều hành.
Thực chất là thao túng toàn bộ hoạt động của ngân hàng SCB.
Hành vi của nhóm Trương Mỹ Lan bị cáo buộc được thực hiện như một tổ chức tội phạm với quy mô rất lớn.
Toàn bộ hoạt động của ngân hàng SCB bị bà Lan thao túng, lũng đoạn để huy động tiền gửi của người dân.
Rồi cho hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp vay, sau đó chiếm đoạt số tiền đặc biệt lớn lên đến hơn 304 tỷ đồng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao quyết định truy tố Trương Mỹ Lan và 85 bị can ra trước Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh để xét xử.